Sáng nay 11 tháng 4, Tòa án Nhân dân cấp cao vẫn tiếp tục tiến hành phần xét hỏi đối với các bị cáo kháng cáo trong phiên xét xử phúc thẩm với bị cáo Châu Thị Thu Nga.
Cựu đại biểu Quốc hội, cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc công ty Housing Group và các đồng phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại dự án B5 Cầu Diễn.
Trong phần xét hỏi, nhiều thuộc cấp của bà Nga từng kháng cáo kêu oan lên tòa cấp cao đều thay đổi nguyện vọng thành giảm nhẹ hình phạt so với bản án sơ thẩm.
Riêng bị cáo Châu Thị Thu Nga tuy thừa nhận hành vi sai phạm của bản thân như vi phạm về trình tự huy động vốn khi chưa có phê duyệt quy hoạch, chưa có giấy phép xây dựng, cùng đồng phạm trong quá trình triển khai dự án.
Song lại một mực phủ nhận cáo buộc của tòa án cấp sơ thẩm về hành vi lừa đảo khách hàng.
Bị cáo Châu Thị Thu Nga khẳng định khách hàng của bà ta vẫn ký hợp đồng dù biết rõ tình trạng của dự án chưa được phê duyệt.
Bị cáo Châu Thị Thu Nga khai đã quảng cáo một số dự án nhà ở B5 Cầu Diễn trên trang web của công ty Housing Group.
Việc quảng cáo nhằm tạo cho khách hàng tin tưởng, qua đó đầu tư vào dự án.
Từ lý do trên, tòa cấp sơ thẩm đã quy kết bản thân bị cáo Nga chỉ đạo hành vi quảng cáo trên mạng về dự án để lừa đảo là sai, bởi đây là dự án hoàn toàn có thật.
Về phần dân sự, bị cáo Nga không đồng ý bồi thường hoàn toàn hơn 54 tỷ đồng theo cáo buộc của tòa án cấp sơ thẩm.
Và cho rằng công ty Housing Group với tư cách pháp nhân phải chịu trách nhiệm về số tiền bồi thường.
Trong khi đó, 200 bị hại trong vụ án đồng loạt kháng nghị bản án sơ thẩm, mong muốn hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao xem xét lại mức bồi thường dân sự.
Bị cáo Nga trong phiên xét xử chiều qua đã đề nghị hội đồng xét xử phúc thẩm hủy bản án sơ thẩm.
Và bày tỏ mong muốn các cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Tiếp tục giao cho liên danh công ty Housing Group, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xuất nhập khẩu và đầu tư xây dựng Hà Nội.
HAIC triển khai thực hiện dự án này để góp phần bảo đảm quyền lợi ích hợp pháp của nhà nước, của các khách hàng đã góp vốn mua căn hộ.
Vào thời điểm đó, dự án B5 Cầu Diễn công bố tổng vốn đầu tư đề xuất dự án là trên 2.500 tỷ đồng.
Nhưng vốn của công ty chỉ có hơn.